với phương châm giúp bạn là giúp mình đã có rất nhiều chuyên gia giỏi nhất của lực lượng công an việt nam được cử sang giúp lực lượng công an lào từ trung ương tới địa phương

Từ trung ương tới địa phương. Hang Sẳn Tị Lạt, huyện Viêng Say, tỉnh Hủa Phăn, cái nôi của lực lượng công an Lào. Tháng 3 năm 1961, tổ chuyên gia công an đầu tiên của Việt Nam đã được cử sang đây làm việc, đánh.
Cho hợp tác chính thức giữa hai lực lượng công an hai nước.
Với phương châm giúp bạn toàn diện, cơ bản, lâu dài và liên tục.
Các chuyên gia công an Việt Nam đã hỗ trợ Ban Công an Trung ương, tiền thân của Bộ Công an Lào, xây dựng phương hướng hoạt động và phát triển lực lượng.
Từ hai chuyên gia này là các đồng chí giúp đỡ từ trung ương, nhưng ở các địa phương đều có các tổ chuyên gia.
Và mọi cái chỉ thị và mọi hướng dẫn của các lực lượng công an hai nước nói chung.
Đều xuất phát từ cái hang Săn Ti La này.
Trên tinh thần quốc tế vô sản, hàng trăm chuyên gia ưu tú của Bộ Công an Việt Nam đã được cử sang Lào.
Và thực hiện bốn cùng, gồm cùng ăn, cùng ở, cùng làm và cùng trao đổi để hỗ trợ chia sẻ kinh nghiệm với các đồng nghiệp Lào.
Nhờ thế, ngay khi hòa bình được lập lại ở ba nước Đông Dương vào năm 1973.
Lực lượng công an Lào đã có thể đảm nhiệm tốt các công việc liên quan tới công tác công an từ trung ương cho tới địa phương.
Trong nhiều năm qua, các đồng chí chuyên gia đã hy sinh xương máu, mồ hôi, công sức, tuổi trẻ của mình.
Nhưng không nề hà với mong ước cháy bỏng là cách mạng Lào giành thắng lợi, đất nước Lào được giải phóng.
Sau khi hai nước Việt Nam Lào giành được độc lập vào năm 1975.
Lực lượng công an hai nước vẫn tiếp tục duy trì hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Công an Lào Boma Mi Thong cho rằng.
Sự trưởng thành của lực lượng công an Lào trong suốt 60 năm qua luôn gắn liền.
Với sự hỗ trợ, hợp tác của Bộ Công an Việt Nam và các chuyên gia công an Việt Nam.
Không có các đồng chí Việt Nam thì lực lượng công an Lào cũng không thể trưởng thành và vững mạnh như ngày nay.
Với sự hỗ trợ của các chuyên gia công an Việt Nam, lực lượng công an Lào đã từng bước trưởng thành và phát triển.
Trong suốt 60 năm qua, hợp tác giữa lực lượng công an hai nước vẫn được xem là một trong những trụ cột.
Của mối quan hệ hữu nghị vĩ đại Việt Nam Lào.
Để đảm bảo tiến độ, bảo đảm những điều kiện thuận lợi nhất cho nhân dân khi đến làm thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Những ngày qua, Thượng úy Nguyễn Thị Hương Giang, cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam cùng đồng đội đã tạm gác hạnh phúc riêng, tận tụy, đi sớm về khuya.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, làm thêm ngày thêm giờ để phục vụ nhân dân với tinh thần quyết tâm cao nhất.
Đã nhiều ngày nay, không có ngày nghỉ cuối tuần.
Thượng úy Nguyễn Thị Hương Giang, cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Cùng với cán bộ trong đội thay nhau làm việc cả ngày lẫn đêm, thường xuyên tăng ca, làm ngoài giờ hành chính.
Chạy đua với thời gian để làm thủ tục cấp thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử cho người dân.
Là con dâu là cháu nó đương hiện nay đương công tác và đương làm cái căn cước công dân, cho nên trong cái dịp này là cháu rất.
thế này cháu không có gì để làm
thế này cháu không có gì để làm
Mấy ông ở nhà nó cũng chỉ có trách nhiệm là trông nom các cháu, cho cháu ăn uống và giờ giấc học, ngủ.
Đấy, để cho tạo điều kiện để cho các cháu nó hoàn thành công việc.
Ông xã cũng làm việc trong lực lượng công an mình bên khối hình sự nên là công việc là cực kỳ là cũng vất vả, thường xuyên phải vắng nhà.
Tôi đi làm sớm khuya như này thì có lúc đi thì con cũng chưa dậy.
Khi về nhà thì con cũng đã ngủ rồi.
Lúc cũng rất là buồn, muốn hỏi thăm các con nhưng cũng không biết hỏi vào lúc nào.
Vì khuya quá rồi, con đã ngủ say rồi, không thể đánh thức các con dậy để học được, hỏi thăm được.
Nên là mọi việc khác trong 120 ngày cao điểm này thì tôi đối với việc gia đình chăm sóc con thì hiện tại là tôi đang nhờ ông bà nội giúp chúng tôi để vợ chồng chúng tôi cùng hoàn thành công việc.
Trong đợt cao điểm này, chị và đồng đội đã chia làm.
3K gối sóng, triển khai thực hiện các thủ tục tiếp nhận hồ sơ, cấp thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử cho người dân liên tục từ 6 giờ 30 phút đến 23 giờ 30 phút hàng ngày, bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 đến ngày 30 tháng 6, theo hình thức cuốn chiếu ở từng khu vực dân cư trên địa bàn.
Bảo đảm việc tiến hành các thủ tục được thuận lợi, chính xác và nhanh gọn nhất cho nhân dân, khiến người dân cảm thấy hài lòng.
Có đồng chí nữ công an là đồng chí Nguyễn Hương Giang là hướng dẫn tôi.
Rất tận tình tỉ mỉ và rất niềm nở với tất cả mọi công dân ở trong cái buổi đêm ngày hôm nay.
Dù khối lượng công việc có lớn, áp lực công việc nhiều, song chị và đồng đội luôn nhiệt tình hướng dẫn người dân trích xuất các thông tin trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để phục vụ việc cấp căn cước công dân cho người dân.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, sau 15 ngày thực hiện đợt cao điểm, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an huyện Kim Bảng đã tiếp nhận.
Thực hiện thủ tục cấp thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử cho gần 4.500 công dân trên địa bàn. Thì đồng chí Giang là một đồng chí nữ thì có gia đình thì cũng có hai con nhỏ. Chồng đồng chí Giang thì cũng công tác là một trinh sát phụ trách địa bàn, cũng lăn lộn bám địa bàn, cũng.
Thường xuyên vắng mặt tại nhà. Đồng chí Giang thì ở với bố mẹ già. Do vậy là qua cái chiến dịch này thì đồng chí đã cũng vượt lên những cái khó khăn của cá nhân để hoàn thành xuất sắc những cái nhiệm vụ mà Bộ Công an cũng như Giám đốc Công an tỉnh giao cho trong cái chiến dịch cấp căn cước công dân gắn chip điện tử trên địa bàn huyện Kim Bảng.
Không chỉ giỏi việc nước, đảm việc nhà, với tinh thần tận tụy vì nhân dân phục vụ, Thượng úy Nguyễn Thị Hương Giang và đồng đội đang hàng ngày hàng giờ nỗ lực không ngừng nghỉ, thực hiện nhiệm vụ, ghi dấu ấn trong bảng vàng thành tích của lực lượng công an huyện Kim Bảng.
Góp phần xây dựng hình ảnh người nữ chiến sĩ công an tỉnh Hà Nam đẹp trong lòng nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Cụm thi đua số 4 Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã tổ chức hội thảo phát huy vai trò của thanh niên trong thực hiện công tác tham mưu xây dựng lực lượng công an nhân dân, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới. Hội thảo là dịp để Đoàn Thanh niên Cụm thi đua số 4 khẳng định vai trò của thanh niên trong công tác tham mưu xây dựng lực lượng công an nhân dân, góp phần vào sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự nói chung và thực hiện các nhiệm vụ.
chiều nay tại hà nội cụm thi đua số bốn đoàn thanh niên bộ công an nhân dân đã tổ chức hội thảo phát huy vai trò của thanh niên trong thực hiện công tác tham mưu xây dựng lực lượng công an nhân dân góp phần bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới

Theo điều tra, vợ chồng Việt Hằng thuê xe ô tô của người dân trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh, thành phố Hà Nội và một số tỉnh lân cận.
Sau đó Việt sử dụng phần mềm chỉnh sửa, cắt ghép, làm giả chứng minh nhân dân và sổ hộ khẩu của chủ sở hữu xe, rồi thuê người làm giả giấy tờ đăng ký các xe ô tô đã thuê.
Việt tiếp tục soạn hợp đồng chuyển nhượng xe ô tô của chủ xe cho thuê sang cho Hằng và Minh và giả chữ ký, dấu vân tay của chủ xe.
Tính từ cuối năm 2020 đến nay, các đối tượng đã cầm cố bán hơn 70 chiếc xe ô tô các loại, thu lợi bất chính khoảng 40 tỷ đồng.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đã thu giữ 71 xe ô tô, 104 bộ hồ sơ liên quan đến việc làm giả giấy tờ để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mở rộng điều tra, dạng sáng ngày 19 tháng 3, Công an tỉnh Bắc Ninh bắt khẩn cấp Đinh Văn Tâm và Đinh Văn Dương.
Cùng ở huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình về hành vi làm giả giấy tờ, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Quá trình khám xét phòng trọ của hai đối tượng này, cơ quan công an thu giữ hàng trăm giấy tờ giả các loại và nhiều tăng vật có liên quan.
Công an tỉnh Bắc Ninh thông báo các tổ chức cá nhân đã cho nhóm đối tượng trên thuê xe ô tô liên hệ ngay với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh để phối hợp điều tra xác minh.
Cũng bằng thủ đoạn làm giả con dấu của cơ quan tổ chức, nhiều đối tượng cũng đã chiếm đoạt của hơn 200 nạn nhân hàng chục tỷ đồng.
Cụ thể, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng liên quan đến đường dây lừa đảo xin việc làm. Đây là hơn 200 bộ hồ sơ xin việc mà lực lượng chức năng Công an thành phố Vinh vừa phát hiện thu giữ được trong quá trình điều tra đường dây lừa đảo xin việc làm.

Chuyên án đã xác định được hai đối tượng Trần Văn Quân và Trần Anh Tuấn đã làm giả nhiều loại giấy tờ, con dấu và mạo danh là cán bộ tuyển dụng của các cơ quan tổ chức trên địa bàn để tiến hành nhận hồ sơ chạy việc của các nạn nhân.
Sau khi nhận hồ sơ của các nạn nhân, hai đối tượng này đã đưa ra các mức giá cho các vị trí tuyển dụng mong muốn với mức giá từ 50 triệu đồng rồi lên đến cả tỷ đồng.